Trong hai ngày 24 và 25 tháng 11, đoàn công tác của Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga do Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh dẫn đầu đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Voronezh để thảo luận về các biện pháp thúc đẩy các quan hệ hợp tác song phương Việt Nam Liên bang Nga nói chung và quan hệ giữa tỉnh Voronezh với các lĩnh vực và địa phương của Việt Nam nói riêng. Tỉnh Voronezh sẵn sàng giúp thiết lập quan hệ trực tiếp với các doanh nghiệp hai nước, đồng thời Voronezh cũng có thể thu hút các nhà đầu tư Việt Nam nhờ đã lập ra đặc khu kinh tế trung tâm với nhiều ưu đãi. Hai bên cũng